Đêm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã khống chế thành công đối tượng Ngô Quý Phương, 29 tuổi.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào khoảng mười bảy giờ cùng ngày, Phương từ quận Bình Tân, tp hcm mang theo một can xăng 5 lít đến nhà trọ của anh Lê Văn Thìn.
Tạm trú tại khu phố 4A phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa để đòi 680 triệu đồng đã cho anh Thìn mượn trước đó.
Khi đến nơi, Phương khóa cửa, khống chế người con 4 tuổi của anh Thìn cùng ở trong nhà với mình.
Rồi đổ xăng xuống nền nhà và lên người mình.
Phương đưa hộp quẹt ra đe dọa đốt nhà nếu anh Thìn không trả nợ.
Sau khi nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã trực tiếp đến hiện trường triển khai các phương án khống chế bắt giữ đối tượng.
Đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự đã ập vào khống chế bắt giữ được đối tượng.
Giải cứu thành công cháu bé, bảo vệ an toàn tài sản cho người dân và tính mạng của đối tượng.
Mua bán trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Văn Hà sinh năm 1993 vừa bị công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng 809 g, một điện thoại di động và các vật chứng có liên quan.
Nguyễn Văn Hà khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với số tiền 90 triệu đồng, mang về Ninh Bình để bán kiếm lời.
Được biết Hà đã từng có một tiền án về tội đánh bạc.